Tổng cục Thuế vừa có công văn gửi Cục Thuế Hà Nội không đồng ý với việc hoãn cưỡng chế thu hồi tiền thuế đất của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Và việc cưỡng chế thu hồi tiền thuế nợ của Tổng công ty Công nghiệp Tàu thủy SBIC, tiền thân là Tập đoàn Công nghiệp Tàu thủy Vinashin.
Theo báo cáo của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, khu đất tại 551 Nguyễn Văn Cừ có diện tích hơn 200 m hai.
Hết năm 2016, số tiền thuê đất tạm tính còn nợ trên 27 tỷ đồng.
Tính tới hết năm 2015, Tổng công ty Công nghiệp Tàu thủy SBIC còn nợ số tiền thuế hơn 133 tỷ đồng.
Và xếp thứ hai trong danh sách 600 doanh nghiệp nợ thuế lớn trên cả nước.
Do Bộ Tài chính công bố. Số tiền nợ thuế này SBIC vẫn chưa trả được và tới nay còn cộng thêm tiền lãi, phạt chậm nộp.